Sau vài đợt giảm giá thời gian vừa qua, giá xăng dầu trong nước đồng loạt tăng mạnh từ 18 giờ ngày hôm nay, mùng 1 tháng 10.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 tăng 666 đồng một lít lên mức 19.780 đồng một lít.
Xăng RON 95 tăng 923 đồng một lít lên mức 21.066 đồng một lít.
Dầu diesel tăng 438 đồng một lít, có giá bán mới là 16.638 đồng một lít.
Giá dầu hỏa tăng 424 đồng một lít lên mức 15.786 đồng một lít.
Dầu ma rút tăng 829 đồng một kg lên mức 14.919 đồng một kg.
Liên Bộ cũng thực hiện giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với xăng E5 RON 92 với mức 100 đồng một lít.
Giảm mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng RON 95 và các loại dầu xuống mức 300 đồng một lít một kg, kỳ trước là 400 đồng một lít một kg.
Kể từ đầu năm đến nay.
Giá xăng được điều chỉnh 8 lần tăng và 8 lần giảm.